Tại tỉnh Lạng Sơn, một nhóm gồm 12 nam nữ thanh niên đang tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại khách sạn vừa bị lực lượng công an thành phố Lạng Sơn phát hiện bắt quả tang.
Tiến hành kiểm tra hành chính phòng 305 khách sạn White House trên đường Lê Hồng Phong, phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn.
Lực lượng công an phát hiện một nhóm đối tượng có hành vi sử dụng chất ma túy tổng hợp gồm Phùng Minh Tú, Hoàng Tuấn Tú, Võ Hồng Đức.
Cùng chú tỉnh Lạng Sơn, Ngô Quang Mạnh, Đặng Quốc Việt cùng chú tỉnh Hưng Yên và 7 nam nữ thanh niên khác, thu giữ ma túy các loại và nhiều tăng vật có liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố hoàn tất thủ tục để xử lý theo quy định của pháp luật.
Với thủ đoạn là dẫn dụ nạn nhân đăng nhập tài khoản, mã OTP ngân hàng vào ứng dụng lạ để chiếm quyền sử dụng và thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hai bị cáo là Nguyễn Duy Phương và Nguyễn Văn Đô cùng chú tại tp hcm.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đưa ra xét xử và tuyên phạt lần lượt là 16 và 13 năm tù.
Cùng về hành vi dùng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, từ đầu năm 2020, Đô không có việc làm nên đến ở nhờ nhà trọ của vợ chồng Phương.
Do cần tiền tiêu xài nên Đô đã đồng ý mở 10 tài khoản ngân hàng để bán lại cho Phương và hưởng số tiền là 10 triệu đồng.
Phương đã dùng các tài khoản này để nhận và chuyển tiền chiếm đoạt được của các bị hại.
Mặc dù được thông báo và biết rõ các tài khoản do mình mở và đứng tên đang thực hiện giao dịch vi phạm pháp luật.
Nhưng Đô vẫn không có hành động ngăn chặn mà tiếp tục để Phương và các đối tượng thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Cho đến thời điểm bị phát hiện, các bị cáo đã lừa đảo chiếm đoạt của các bị hại số tiền hơn 4,2 tỷ đồng.
Thông tin áp thấp nhiệt đới khẩn cấp.
Vào sáng sớm ngày hôm nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới cách bờ biển Phú Yên Bình Định khoảng
Và có khả năng mạnh lên thành bão.
Vào hồi 4 giờ sáng nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 13,1 độ Vĩ Bắc, 112,3 độ Kinh Đông.
Cách bờ biển Phú Yên khoảng 330 km, cách bờ biển Bình Định khoảng 340 km, cách bờ biển Đà Nẵng khoảng 560 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, tức là từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Bán kính gió mạnh cấp 6.
Giật cấp 8, khoảng 100 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão nên ở vùng biển phía tây khu vực giữa Biển Đông có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, giật cấp 10, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động mạnh.
Từ tối và đêm nay trên đất liền các tỉnh từ Quảng Trị đến Bình Định có gió giật mạnh cấp 6 đến cấp 8.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Và những thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi sáng nay.
Giả, tin sai sự thật về tình hình dịch bệnh và công tác phòng chống dịch Covid-19 đang diễn biến hết sức phức tạp. Trước tình hình trên, Công an tỉnh đã quyết liệt rà soát, phát hiện, xử lý kịp thời các thông tin xấu độc trên mạng xã hội nhằm trấn an dư luận.
Hạn chế đến mức thấp nhất hậu quả xảy ra, ổn định tình hình phòng chống dịch trên địa bàn tỉnh.
Qua đó đã quyết định xử phạt vi phạm hành chánh với tổng số tiền là 82 triệu 500 ngàn đồng.
Buộc tháo dỡ bài viết và cam kết không tái phạm.
Nội dung các tin giả, tin sai sự thật chủ yếu là xuyên tạc về các biện pháp phòng chống dịch bệnh của địa phương.
Về cung cấp hỗ trợ mua thực phẩm cho các hộ dân trong khu vực phong tỏa.
Về chính sách hỗ trợ người lao động, người sử dụng lao động gặp khó khăn do đại dịch covid mười chín.
Theo Nghị định 68 nqcp, nếu không xử lý tốt sẽ dễ phát sinh phức tạp về an ninh trật tự.
Gây khó khăn cho công tác phòng chống dịch bệnh covid 19, làm ảnh hưởng đến nỗ lực phòng chống dịch của cả hệ thống chính trị.
Theo Nghị định 15 của Chính phủ quy định về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông.
Tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử.
Tại điểm A khoảng 1 điều 101 quy định như sau.
Phạt tiền từ 10 triệu đến 20 triệu đồng.
Đối với tổ chức 5 triệu đến 10 triệu đồng.
Đối với cá nhân nếu có hành vi đăng tải thông tin giả, tin sai sự thật trên mạng xã hội.
Nhằm kịp thời chấn chỉnh tình trạng nêu trên, nâng cao hiệu quả công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương đã ban hành công văn nhằm thực hiện nghị quyết số 78 nqcp của Chính phủ.
Và tăng cường xử lý tin giả, tin sai sự thật về công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín trên mạng.
Sở Thông tin và Truyền thông, Công an tỉnh Bình Dương sẽ tăng cường rà soát.
Phát hiện kịp thời tin giả, tin sai sự thật về tình hình dịch bệnh và công tác phòng chống dịch bệnh trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã ban hành công văn số 4224 về việc cho phép các cơ sở kinh doanh ăn uống.
Quán ăn, nhà hàng, quán cà phê hoạt động trở lại bắt đầu từ 0 giờ ngày hôm nay.
Theo đó, các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống khi hoạt động trở lại phải tuân thủ các điều kiện phòng chống dịch COVID-19.
Như là không phục vụ quá 10 khách trong cùng một thời điểm. Trường hợp diện tích mặt bằng rộng trên 150 m hai.
Được phục vụ tối đa 20 người.
Không phục vụ khách trong phòng kín, không sử dụng điều hòa, phải đảm bảo khoảng cách an toàn tối thiểu giữa các bàn theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Các chủ cơ sở kinh doanh phải bố trí người đo thân nhiệt, sát khuẩn, có mã QR phục vụ khai báo y tế điện tử.
Sổ nhật ký ghi chép lại danh sách họ và tên, địa chỉ, số điện thoại của từng khách hàng.
Thường xuyên vệ sinh khử khuẩn bề mặt bàn, ghế ngồi ngay sau mỗi lượt khách rời đi.
Ngoài ra thì các chủ cơ sở kinh doanh bắt buộc phải ký cam kết với Ủy ban nhân dân phường, xã về việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Ngày 22 tháng 9, Công an tp Hồ Chí Minh đã gửi công văn đến các cơ quan đơn vị nhà nước của Trung ương.
Đóng tại tp hcm và các sở ban ngành về việc cấp giấy đi đường.
Theo đó, cán bộ, công chức, viên chức, người lao động tiêm đủ 2 mũi vaccine được đề xuất cấp giấy đi đường theo hai khung giờ là sáng và chiều.
Theo đó, để hạn chế thủ tục cấp đổi giấy đi đường, sử dụng giấy thông hành đúng mục đích.
Công an tp hcm đề xuất phương án giải quyết cho cán bộ viên chức người lao động được phép lưu thông đến trụ sở làm việc.
Trong khoảng thời gian từ 6 h 30 đến 8 giờ và từ 16 h 30 đến 18 giờ hàng ngày.
Tuyến đường được phép lưu thông từ nơi ở đến trụ sở làm việc.
Các đơn vị sẽ gửi danh sách người lao động đăng ký làm việc tại trụ sở về sở nội vụ thành phố.
Tập hợp và gửi về công an thành phố để cập nhật danh sách quản lý về cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Ngoài ra, công an thành phố chỉ cấp giấy cho người đã tiêm đủ hai mũi vaccine và gia đình không thuộc khu vực phong tỏa cách ly.
Người được cấp giấy phải thực hiện khai báo y tế trên phần mềm VNeID trước khi ra đường.
Công an thành phố sẽ kiểm tra thẻ ngành, thẻ nhân viên và đối chiếu với danh sách làm việc đã được cung cấp.
Thưa quý vị, để tăng tỷ lệ bao phủ vaccine ở phụ nữ mang thai, đặc biệt là trong bối cảnh tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Bộ Y tế đã đề nghị các đơn vị khẩn trương ra soát và tiêm ngừa vaccine COVID-19 cho phụ nữ có thai từ 13 tuần trở lên.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Sở Y tế đã phân bổ 100.000 liều vaccine cho các bệnh viện có khoa sản trên địa bàn.
Phụ nữ mang thai có nguy cơ mắc bệnh nặng hơn khi nhiễm Covid-19 so với những người không mang thai.
Vì vậy, việc tiêm phòng vaccine covid 19 ở phụ nữ mang thai trên 13 tuần là cần thiết.
Đây là đối tượng tiêm chủng mới được Bộ Y tế bổ sung trong quyết định ngày 10 tháng 9 về hướng dẫn tạm thời khám sàng lọc trước tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Đến nay, thành phố đã phân bổ hơn 100.000 liều vaccine cho các bệnh viện có khoa sản trên địa bàn để tiêm cho nhóm đối tượng này.
Việc tiêm chủng cho phụ nữ mang thai cần được sàng lọc kỹ trước tiêm, cần khám thai để biết tình trạng thai phụ và em bé trước khi tiêm.
Với phụ nữ mắc bệnh nền vẫn có thể tiêm vaccine nhưng cần phải tầm soát kỹ hơn và tuân thủ theo chỉ định của các bác sĩ.
Chương trình tiếp tục với những tin tức giao thông đáng chú ý.
Nữ sinh đi xe máy vượt lên nhiều xe khác và bẻ lái sang làn đường bên trái gây tai nạn liên tiếp khiến cho hai người khác bị thương.
Vụ tai nạn xảy ra trên đường Lạch Tray, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Vào thời điểm này, một nữ sinh không đội mũ bảo hiểm điều khiển xe máy lưu thông với tốc độ cao.
Cô gái này sau đó đã vượt lên nhiều xe máy và bẻ lái sang làn đường bên trái.
Khi sang đường do khuất tầm nhìn nên không nhìn thấy chiếc xe đạp đang di chuyển tới.
Lúc này nữ sinh phanh gấp để tránh xe đạp thì không may bị trượt ngã và gây tai nạn cho hai xe máy khác cũng đang đi trên đường.
Hậu quả là cô gái đi xe máy bị thương, còn xe thì hư hỏng nặng.
Bộ Giao thông Vận tải vừa ra quyết định thành lập hai tổ công tác thực.

Soát các loại giá dịch vụ tại cảng biển và giá cước vận tải biển quốc tế, nội địa.
Tại khu vực Hải Phòng, Quảng Ninh, Bà Rịa Vũng Tàu và thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, hai tổ công tác có nhiệm vụ làm việc với các cơ quan doanh nghiệp, đơn vị liên quan.
Để thực hiện kiểm tra giả soát các loại giá dịch vụ tại cảng biển và giá cước vận tải biển quốc tế nội địa.
Tại khu vực Vũng Tàu, Cái Mép Thị Vải, thành phố Hồ Chí Minh, khu vực Hải Phòng, Cảng Lạch Huyện, Đình Vũ, Chùa Vẽ và Quảng Ninh.
Thành viên tổ công tác kiểm tra giả soát lại các loại giá dịch vụ tại cảng biển và giá cước vận tải quốc tế, nội địa.
Tại khu vực Hải Phòng, Quảng Ninh gồm Cục Hàng hải Việt Nam, Vụ Tài chính, Vụ Pháp chế Bộ Giao thông Vận tải.
Cảng vụ hàng hải Hải Phòng, Quảng Ninh, Bà Rịa Vũng Tàu và Thành phố Hồ Chí Minh.
Để khai thác sử dụng dữ liệu camera giám sát phục vụ quản lý vận tải và công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tại các địa phương, Tổng cục Đường bộ vừa có văn bản yêu.
Cầu Sở Giao thông Vận tải các tỉnh thành đôn đốc thực hiện việc lắp đặt camera.
Tổng cục Đường bộ yêu cầu Sở Giao thông Vận tải các tỉnh, thành phố báo cáo kết quả thực hiện lắp camera trước ngày 30 tháng 9.
Báo cáo phải nêu rõ số lượng đơn vị đã lắp, số lượng đơn vị phải lắp và số lượng phương tiện đã lắp, số lượng phương tiện phải lắp.
Thực hiện chỉ đạo của Tổng cục Đường bộ, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa yêu cầu các đơn vị kinh doanh vận tải.
Bằng xe ô tô trên địa bàn, khẩn trương thực hiện việc lắp camera trên xe ô tô theo quy định.
Xây dựng kế hoạch lắp đặt và cam kết hoàn thành trước ngày 31 tháng 12 tới.
Đối với các đơn vị đã lắp camera trên xe ô tô, cần báo cáo về Sở Giao thông Vận tải danh sách các xe đã lắp camera.
Số lượng phương tiện đã lắp và số lượng phương tiện phải lắp.
Theo chỉ thị số 22 của thành phố Hà Nội về việc điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười.
Trên địa bàn thành phố trong tình hình mới.
Từ 6 giờ ngày 21 tháng 9 quy định người giao hàng phải được tiêm ít nhất là một mũi vaccine phòng covid mười chín.
Khai báo y tế hàng ngày trên ứng dụng VNEID hoặc là website sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn.
Trước quy định mới này thì hiện người giao hàng đang thực hiện việc khai báo y tế này như thế nào?
Ghi nhận của nhóm phóng viên.
Vào đầu giờ sáng trước khi kích hoạt việc nhận đơn hàng.
Anh Cường sẽ tiến hành khai báo y tế toàn dân trên ứng dụng VNeID.
Đây cũng là quy định bắt buộc của công ty đưa ra.

mỗi ngày yêu cầu đặt ra là phải thực hiện khai báo y tế qua đường link

Tương tự với người tài xế này, qua thông báo của công ty, mỗi ngày yêu cầu đặt ra là phải thực hiện khai báo y tế qua đường link.
Được chia sẻ tại địa chỉ sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.

theo quy định của thành phố hà nội đưa ra
Ghi nhận thực tế, hầu hết các shipper công nghệ.
Hay còn được gọi là người giao.
Hàng đã chủ động cài đặt ứng dụng và khai báo y tế hàng ngày theo quy định của thành phố Hà Nội đưa ra.
Có, anh cũng có khai báo lên đấy.
Cứ hàng ngày là đã phải khai báo y tế rồi, còn đợt này thì 3 ngày thì anh test một lần.
Cái thứ nhất thì nó sẽ bảo vệ sức khỏe cho mình là cái thứ nhất.
Cái thứ hai nữa là nó cũng tạo thuận lợi cho mình khi tham gia giao thông trên đường.
Với cả là mình cũng nếu mà mình chẳng may có vấn đề gì về sức khỏe.
Thì mình cũng sẽ còn nắm bắt được trước.
Trước đó tại thành phố Hồ Chí Minh đã có trên 27.000 shipper hoạt động.
Sử dụng ứng dụng VNeID.
Hoặc khai báo y tế tại sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn.
Mã QR tạo thuận lợi giúp shipper lưu thông nhanh qua các chốt.
Thông tin về người giao hàng sẽ được kiểm duyệt chính xác qua cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Tránh trường hợp khai thông tin gian dối, che giấu lịch trình di chuyển.
Đặc biệt là chúng tôi quan tâm đến công tác tuyên truyền.
Để làm sao người dân và các cơ quan quản lý ở dưới cơ sở.
Phải vào cuộc ngay và tuyên truyền ngay.
Cũng như là hướng dẫn người dân kịp thời thực hiện.
Bằng các biện pháp là chúng ta phải thực hiện đồng bộ như vậy.
Cái việc mà công dân kê khai đầy đủ các thông tin.
Thì mới góp phần vào cái việc mà quản lý truy vết kịp thời.
Hiện ứng dụng VNeID đã được đăng tải trên hai kho ứng dụng là App Store và CH Play.
Hoặc người giao hàng có thể tiến hành khai báo y tế hàng ngày.
Trên website sứckhoẻ dâncưquốcgia.

Khai báo y tế hàng ngày sẽ giúp lực lượng chức năng.
Truy vết đầy đủ chính xác công dân, đặc biệt là cả phương tiện.
Xác định nhanh chóng và thông báo cho F1, F2 khi phát hiện F.
Việc khai báo y tế hàng ngày không chỉ là quyền lợi.
Mà còn là trách nhiệm của công dân chung tay phòng chống dịch bệnh.
Thưa quý vị, dịch Covid-19 kéo dài đã khiến nhiều người dân lao động.
Trên địa bàn cả nước.
Gặp khó khăn. Trong bối cảnh này thì sự chia sẻ phần nào giúp người dân cảm thấy ấm lòng.
Và cũng đã tiếp thêm động lực để họ vượt qua những nỗi lo cuộc sống thường nhật.
Vâng, tại thành phố Buôn Ma Thuột của tỉnh Đắk Lắk thì công an phường Tân An.
Đã tổ chức hỗ trợ nhu yếu phẩm, đồng thời vận động các chủ nhà trọ.
Miễn giảm tiền thuê phòng cho những hộ dân nghèo đang ở các khu nhà trọ này.
Mời quý vị cùng đến với những hình ảnh này trong Sống đẹp ngày hôm nay.
Dãy trọ của gia đình bà Lê Thị Tùng có 12 phòng.
Chủ yếu là những người làm thuê, bốc vác quanh chợ Tân An đến đây thuê ở.
Cuộc sống vốn đã khó khăn, nay dịch bùng phát, không đi làm ăn được lại càng vất vả hơn.
Khi được công an phường Tân An vận động và cũng xuất phát từ cái tâm của mình.
Nên bà Tùng đã vui vẻ giảm tiền thuê phòng, chia sẻ khó khăn với mọi người.
Chủ phòng trọ ở đây thì thấy cái hoàn cảnh cũng có những nhà cũng.
Rất là khó khăn, có người đau ốm.
Trong lúc dịch dã này không đi làm được, tôi thống nhất trong gia đình là.
Tiền nhà là cứ mỗi hộ như vậy là tôi giảm cho tạm thời là 2 tháng liên tục cái đã.
Trong lúc mà có như giãn cách tiếp nữa, tôi sẽ cũng tiếp tục giãn cho người ta nữa.
Xuất phát từ cái chỗ là cái lương tâm của mỗi người.
Cái tấm lòng hảo tâm của mình, tình thương giữa người với người.
Nhà cô là 4 người, thì trong có hai đứa vẫn đều bệnh hết.
Con trai đầu của cô là em.
Nó đang có bệnh khối u á, đáng lý ra mổ nhưng mà do tình hình dịch nên phải ngưng lại.
Trong lúc này thì tại vì ai cũng khó khăn hết á.
Nhưng mà được sự hỗ trợ và chăm sóc của chính quyền địa phương ở cái phường Tân An á.
Tất cả mọi mặt thì tụi chị rất là vui.
Còn đây là khu nhà trọ của bà Lê Thị Kim Dung.
Gia đình bà Dung có 4 phòng trọ, cũng chỉ đủ để trang trải cuộc sống hàng ngày.
Tuy nhiên, khi được công.
An phường Tân An đến vận động giảm tiền thuê phòng, bà Dung đã vui vẻ nhận lời.
Thì cô nghĩ làm sao để khởi lên trong mỗi con người cái hạt giống tình thương, cái đó mới là quan trọng.
Còn cái sự khi gặp người khó mình không giúp thì lương tâm mình không thể làm được.
Còn giúp như thế nào mình tùy vào đối tượng, tùy vào hoàn cảnh, tùy vào thời điểm.
Trong thời gian làm công việc thì bị tai nạn.
Cũng khá nặng, ăn nằm tại chỗ nên là không có rục rịch được.
Chủ nhà trọ là phối hợp là miễn giảm cho được trọ là nói chung em mừng.
Cảm ơn phường, cảm ơn tổ khối giúp đỡ cho em trong lúc khó khăn.
Tính đến nay, Công an phường Tân An đã vận động được 177 chủ nhà trọ.
Miễn giảm trên 210 triệu đồng cho người lao động khó khăn hiện đang ở trọ.
Trong đó có nhiều chủ phòng trọ miễn giảm 100% tiền thuê phòng trong hai.

Công an phường còn vận động các nhà hảo tâm quyên góp được hơn 200 xuất quà.
Chủ yếu là gạo và các nhu yếu phẩm thiết yếu trị giá khoảng 40 triệu đồng.
Để hỗ trợ cho các gia đình đặc biệt khó khăn.
Chúng tôi đang tiếp tục phối hợp với Mặt trận Tổ quốc.
Ban tự quản các tổ dân phố để rà soát các đối tượng gặp khó khăn.
Để tiếp tục triển khai trong thời gian tới.
Chung tay giúp đỡ, hỗ trợ người thuê trọ vượt qua giai đoạn khó khăn.
Cũng là cách để người dân an tâm ở lại khu trọ.
Thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch.
Hy vọng những việc làm ý nghĩa, thiết thực của lực lượng công an.
Và các chủ nhà trọ ở phường Tân An sẽ được lan tỏa đến các phường.
Xã, thị trấn khác ở thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk và trong cả nước.
Phớt lờ lệnh cấm tổ chức các hoạt động tập trung đông người để phòng chống dịch COVID-19.
Chủ quán karaoke ở huyện Thiệu Hóa đã bị công an tỉnh Thanh Hóa bắt quả tang.
Vào khoảng 2 giờ sáng.
Ngày 25 tháng 8, Nguyễn Đình Lộc vẫn đồng ý cho bốn đối tượng đến quán của mình hát karaoke.
Tại đây, Ngô Thiện Nghĩa đã vay của Lộc hơn 26 triệu đồng để trả nợ.
Khi thanh toán tiền để về, Lộc đã tính tổng cả số tiền Nghĩa vay và tiền hát là hơn 35 triệu đồng.
Do Nghĩa không có tiền trả, Nguyễn Đình Lộc đã bắt giữ cả bốn người nói trên ở lại quán.
Khi nào gia đình mang tiền đến trả mới cho về.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã bắt quả tang Lộc về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Tiến hành xét nghiệm ma túy đối với các đối tượng liên quan.
Cơ quan công an phát hiện ba đối tượng dương tính với các chất ma túy.